Những ngày qua thì cùng với đội ngũ y bác sĩ, các cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ phục vụ công tác cách ly công dân.
Trở về từ vùng dịch tại trường quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, nhất là việc phải xa gia đình, xa người thân trong một khoảng thời gian dài.
Nhưng mà các cán bộ, nhân viên và chiến sĩ thì luôn động viên nhau, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để người dân yên tâm thực hiện khoảng thời gian cách ly là 14 ngày theo quy định.
Giờ sáng, khoảng thời gian mà nhiều người vẫn còn chìm trong giấc ngủ.
Thì cũng là lúc lực lượng phục vụ tại trường quân sự Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội bắt đầu công việc chuẩn bị bữa sáng.
Cho 726 công dân trong khu vực cách ly.
Tuy mệt vì phải dậy sớm, nhưng ai cũng cố gắng khẩn trương, nghiêm túc trong từng công đoạn chế biến.
Hơn 2 giờ đồng hồ lao động, hàng trăm suất ăn đã hoàn thành và được vận chuyển trực tiếp đến tay người dân trong khu cách ly.
Thường thì chúng tôi thường dậy sớm từ 4 giờ sáng để chuẩn bị cơm sáng cho người dân.
Sau đó là cái thứ hai nữa là cái thời tiết thì ở đây nó cũng thay đổi rất là thất thường.
Lúc nắng lúc mưa nên là nhiều lúc anh em cảm thấy rất là mệt mỏi.
Thứ ba nữa là nhiều lúc thì anh em vẫn có cái suy nghĩ về gia đình, là nhớ về gia đình, bố mẹ, vợ con.
Nên là anh em cũng nhiều lúc rất là mệt mỏi.
Nhưng mà vì cái nhiệm vụ mà thủ trưởng cấp trên đã giao cho.
Thì chúng tôi luôn luôn cố gắng để hoàn xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Tại đây, không cần một sự đôn đốc nhắc nhở, lực lượng phục vụ trong bộ quần áo bảo hộ từ đầu đến chân.
Luôn tự giác hoàn thành tốt các công việc đã được lên lịch sẵn trong ngày.
Như tiếp nhận, cấp phát đồ ăn, nước uống, dọn dẹp vệ sinh các khu vực, vận chuyển hàng hóa tiếp tế cho người dân.
Chúng tôi tiếp nhận hiện nay là hơn 700 người, là 775 người rồi.
Thế thì quá trình phục vụ đây thì cũng có nhiều cái khó khăn.
Nhưng tuy nhiên chúng tôi cũng đã có quen so với đợt 1.
Nên là trong công tác điều hành chúng tôi cũng có cái rút được kinh nghiệm.
Và cũng động viên được cán bộ chiến sĩ, nhân viên trong bộ phận phục vụ.
Phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất để hoàn thành tốt cái nhiệm vụ của đợt 2 này.
Dù công việc vất vả nhưng với tinh thần trách nhiệm, tận tâm, thầm lặng làm việc ngày đêm.
Và sự hy sinh vì mục đích lớn lao.
Đội ngũ cán bộ chiến sĩ trong lực lượng phục vụ, Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Đã để lại những dấu ấn tốt đẹp, cảm động sâu sắc trong lòng nhân dân.